Nghị quyết Đại hội 10 của Đảng năm 2006 đã khẳng định.
Kinh tế tư nhân là khu vực có vai trò quan trọng.
Là một trong những động lực của nền kinh tế.
Đến Đại hội 12 của Đảng năm hai nghìn mười tám.
Khu vực kinh tế tư nhân được nhấn mạnh là.
Một động lực quan trọng của nền kinh tế.
Đây là bước tiến quan trọng trong tư duy.
Quan điểm của Đảng về vai trò của khu vực kinh tế tư nhân.
Chương trình hôm nay xin giới thiệu bài.
Kinh tế tư nhân là động lực quan trọng của nền kinh tế.
Của tác giả Minh Nguyễn.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Vũ Hùng Cường.
Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam.
Qua các kỳ đại hội đảng.
Sự tồn tại và phát triển cũng như vai trò của khu vực kinh tế tư nhân.
Dần được khẳng định và nhấn mạnh.
nghị quyết đại hội sáu của đảng năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu
Chính thức công nhận khu vực kinh tế tư nhân.
Với việc lần đầu tiên công nhận sự tồn tại.
Của hai nhóm thành phần kinh tế.
Các thành phần kinh tế xã hội chủ nghĩa.
và các thành phần kinh tế xã hội chủ nghĩa
Phi xã hội chủ nghĩa gồm.
Kinh tế tư bản tư nhân.
Kinh tế tư bản nhà nước.
Kinh tế tự nhiên, tự cấp, tự túc.
nghị quyết đại hội bảy năm một nghìn chín trăm chín mươi một
Đã phân tách từ hai nhóm.
Thành phần kinh tế xã hội chủ nghĩa.
Và thành phần kinh tế phi xã hội chủ nghĩa.
Thành năm thành phần kinh tế bao gồm.
Kinh tế quốc doanh.
Kinh tế tập thể.
Kinh tế cá thể.
Kinh tế tư bản tư nhân.
Kinh tế tư bản nhà nước.
Việc khu vực kinh tế cá thể.
Và kinh tế tư bản tư nhân.
Được chính thức công nhận.
Đã tạo điều kiện tiền đề tốt hơn.
Cho sự phát triển của khu vực kinh tế tư nhân.
sau đó một năm năm một nghìn chín trăm chín mươi hai
Hiến pháp cũng đã ghi nhận.
Quyền tự do kinh doanh của công dân.
nghị quyết đại hội tám năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
Tiếp tục khẳng định sự tồn tại.
Và phát triển của khu vực kinh tế tư nhân.
Bằng việc công nhận thêm thành phần tiều chủ.
Đây là sự đánh dấu bước chuẩn bị.
Cho việc công nhận.
Hình thức sở hữu cá nhân.
Theo nghị quyết Đại hội 9 năm 2000.
Khu vực kinh tế tư nhân.
Được công nhận bao gồm.
Kinh tế tư bản tư nhân.
Kinh tế cá thể, tiểu chủ.
Kinh tế có vốn đầu tư nước ngoài.
Có thể nói đây là nền tảng cơ bản.
Cho sự bùng nổ đầu tư vào kinh tế tư nhân.
Trong những năm tiếp theo.
Trong điều kiện phát triển kinh tế thị trường.
Và hội nhập kinh tế quốc tế sâu rộng.
Kinh tế tư nhân ngày càng chứng tỏ.
Được sức mạnh là một trong các động lực.
Phát triển đất nước.
Đến Hội nghị Trung ương năm.
Khóa 9 của Đảng.
Lần đầu tiên vấn đề phát triển kinh tế tư nhân.
Đã được đưa ra thảo luận trong một chuyên đề.
Riêng và ra nghị quyết.
Về tiếp tục đổi mới cơ chế.
Chính sách khuyến khích và tạo.
Điều kiện phát triển kinh tế tư nhân.
Trong đó khẳng định.
Kinh tế tư nhân là bộ phận.
Cấu thành quan trọng của nền.
Kinh tế quốc dân, phát triển kinh tế.
Tư nhân là vấn đề chiến lược lâu dài.
Trong phát triển nền kinh tế nhiều thành phần.
Định hướng xã hội chủ nghĩa.
Đây là một bước tiến đáng kể.
Về tư duy lý luận và.
Quan điểm, đường lối kinh tế của Đảng ta.
Thể hiện tính nhất quán của đường lối.
Đổi mới theo hướng kinh tế thị trường.
Và hội nhập kinh tế quốc tế.
Tạo nên động lực và sự.
Yên tâm cho các doanh nhân và các nhà.
Đầu tư được tự do kinh doanh.
Theo pháp luật. Qua các.
Kỳ đại hội Đảng, sau khi khu vực.
Kinh tế tư nhân được chính thức công nhận.
Văn kiện Đại hội 10 năm hai nghìn.

Kinh tế tư nhân là khu vực có vai trò.
Quan trọng, là một trong những động lực.
Của nền kinh tế.
Trong nghị quyết Đại hội 11 năm hai nghìn.

Hoàn thiện cơ chế.
Chính sách để phát triển mạnh kinh tế tư nhân.
Trở thành một trong những động lực.
Của nền kinh tế.
Nói về khu vực kinh tế tư nhân.
Nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Năm 2016 đã nêu.
Hoàn thiện cơ chế.
Chính sách để tạo thuận lợi phát triển mạnh.
Kinh tế tư nhân ở hầu hết.
Các ngành và lĩnh vực kinh tế.
Trở thành một động lực quan trọng.
Của nền kinh tế.
Hoàn thiện chính sách hỗ trợ phát triển.
Doanh nghiệp nhỏ và vừa, doanh nghiệp khởi nghiệp.
Khuyến khích hình thành.
Các tập đoàn kinh tế tư nhân.
Đa sở hữu và tư nhân góp vốn.
Vào các tập đoàn kinh tế nhà nước.
Kinh tế tư nhân là một động lực.
Quan trọng của nền kinh tế.
Đã có sự nhấn mạnh rõ hơn.
Coi kinh tế tư nhân một động lực.
Quan trọng của nền kinh tế.
Đây là bước tiến quan trọng trong tư duy.
Quan điểm của Đảng về vai trò.
Của các khu vực kinh tế nhìn từ phương diện sở hữu.
Khu vực kinh tế nhà nước.
Thông qua cổ phần hóa sẽ dần nhường.
Chỗ cho khu vực kinh tế tư nhân.
Thực hiện vai trò động lực tăng trưởng.
Vì chỉ có khu vực kinh tế tư nhân.
Mới có thể có sự năng động.
Thích ứng nhanh với sự biến động.
Của nền kinh tế thị trường.
Tiếp tục khẳng định và nhấn mạnh rõ hơn.
Vị trí vai trò của kinh tế tư nhân.
Trong nền kinh tế thị trường định hướng.
Xã hội chủ nghĩa.
Đại tá, Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Văn Sơn.
Viện Khoa học Nhân văn Quân sự cho biết.
Những đóng góp tích cực.
Của kinh tế tư nhân.
Đối với phát triển kinh tế xã hội.
Của đất nước trong những năm qua bao gồm.
Góp phần giải quyết công ăn.
Việc làm cho người lao động.
Huy động các nguồn vốn trong nhân dân.
Trong xã hội và hoạt động sản xuất.
Thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Và đóng góp ngày càng nhiều.
Cho ngân sách nhà nước.
Tạo môi trường kinh doanh.
Thúc đẩy phát triển thể chế kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa.
Và góp phần đẩy nhanh tiến trình hội nhập.
Kinh tế quốc tế của Việt Nam.
Theo số liệu của Tổng cục Thống kê.
Khu vực kinh tế tư nhân hiện có khoảng 500.000.

Chiếm gần 90% số doanh nghiệp của cả nước.
Trong giai đoạn hai nghìn.
So với khu vực kinh tế nhà nước.
Và khu vực có vốn đầu tư nước ngoài.
Khu vực kinh tế tư nhân.
Đóng góp hơn 40% GDP.
Giá trị tổng sản lượng công nghiệp.
Gần 80% tổng mức lưu truyền.
Hàng hóa bán lẻ và dịch vụ.
sáu mươi bốn tổng lượng hàng hóa
Và 100% giá trị sản lượng.
Hàng hóa vận chuyển.
Trong thời gian tới.
Khu vực kinh tế tư nhân sẽ tiếp tục.
Đóng góp khoảng 30 ngân sách.
Và khoảng 40 GDP của cả nước.
Đặc biệt khu vực kinh tế tư nhân.
Thu hút khoảng 51.
Lực lượng lao động cả nước.
Và tạo khoảng 1,2 triệu việc làm.
Cho người lao động mỗi năm.
Góp phần quan trọng vào quá trình.
Tái cấu trúc nền kinh tế.
Tăng thu nhập cho người dân.
Đặc biệt tạo việc làm mới.
Cho những đối tượng bị giảm biên chế.
Hoặc mất việc làm do quá trình.
Tinh giản bộ máy hành chính.
Cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước.
Hay dịch chuyển lao động.
Từ khu vực nông thôn.
Mức thu nhập cho người lao động.
Trong các doanh nghiệp tư nhân.
Được cải thiện đáng kể.
Tính trung bình mức thu nhập bình quân.
Hàng năm của người lao động năm.
Năm khoảng 25,4 triệu đồng một người.
Đã tăng lên 1,66 lần.
Lên 42,3 triệu đồng một người.
vào năm hai nghìn mười bốn
Xét về cơ cấu vốn đầu tư toàn xã hội.
Nguồn vốn tư nhân không chỉ.
Luôn chiếm vị trí thứ hai giữa ba khu vực.
Mà còn có xu hướng tăng nhẹ.
Từ mức 22% năm 2000.
Lên 38,4% năm hai nghìn.
Trong khi khu vực FDI.
Lại giảm rõ.
Rệt từ mức cao nhất.
ba mươi chín năm hai nghìn tám
Về mức hai mươi một.
Và khu vực kinh tế nhà nước.
Giảm từ 47.
Về khoảng bốn mươi.
Ngay ở những giai đoạn.
Kinh tế khó khăn.
Thì vốn đầu tư.
Khu vực tư nhân vẫn tăng.
Cho thấy tính ổn định.
Bền vững của khu vực này.
Qua số liệu thống kê trên.
Lại càng chứng tỏ vai trò quan trọng.
Không thể thiếu của kinh tế tư nhân.
Trong nền kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa.
Ở nước ta hiện nay.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đã nhấn mạnh.
Kinh tế tư nhân ngày càng đóng góp.
Lớn hơn trong huy động các nguồn lực.
Xã hội cho đầu tư phát triển.
Sản xuất kinh doanh, tăng trưởng kinh tế.
Cơ cấu lại nền kinh tế.
Tăng thu ngân sách nhà nước.
Tạo việc làm, cải thiện đời sống nhân dân.
Bảo đảm an sinh xã hội.
Giải quyết các vấn đề xã hội.
Tỷ trọng trong GDP.
Của khu vực kinh tế tư nhân.
Bao gồm cả kinh tế cá thể.
Duy trì ổn định khoảng ba mươi.
Bước đầu đã hình thành được một số.
Tập đoàn kinh tế tư nhân có quy mô lớn.
Hoạt động đa ngành, có khả năng.
Cạnh tranh tốt hơn trên thị trường.
Trong nước và quốc tế.
Đội ngũ doanh nhân ngày càng lớn mạnh.
Số lượng doanh nghiệp của tư nhân.
Với nhiều loại hình đa dạng.
Phong trào khởi nghiệp được đẩy mạnh.
Tuy nhiên, Tổng Bí thư cũng cho rằng.
Kinh tế tư nhân đã bộc lộ.
Không ít những hạn chế yếu kém.
Tốc độ tăng trưởng có xu hướng giảm.
Trong những năm gần đây.
Xuất phát điểm phát triển.
Và năng lực nội tại nhìn chung còn thấp.
Chủ yếu vẫn là kinh tế hộ, cá thể.
Phần lớn doanh nghiệp tư nhân.
Có quy mô nhỏ.
Trình độ công nghệ thấp và chậm đổi mới.
Trình độ quản trị.
Năng lực tài chính.
Năng suất lao động.
Hiệu quả kinh doanh.
Chất lượng sản phẩm và sức cạnh tranh còn yếu kém.
Chủ yếu tham gia ở phân khúc thị trường.
Có giá trị gia tăng thấp.
Khả năng liên kết với các thành phần kinh tế khác.
Và tham gia chuỗi giá trị sản xuất trong nước.
Khu vực và toàn cầu còn nhiều hạn chế.
Trên thực tế.
Nhiều doanh nghiệp tư nhân hoạt động thiếu ổn định.
Bền vững, thậm chí bị thua lỗ.
Giải thể, phá sản.
Tình trạng vi phạm pháp luật.
Gian lận thương mại.
Trốn thuế, nợ thuế.
Cạnh tranh không lành mạnh.
Gây ô nhiễm môi trường.
Không bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Không quan tâm bảo đảm lợi ích của người lao động.
Diễn biến phức tạp.
Có lúc có nơi rất nghiêm trọng.
Đánh giá những kết quả đã đạt được.
Cũng như những mặt còn hạn chế.
Sau 15 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 5.
Khóa 9 về tiếp tục đổi mới cơ chế chính sách.
Khuyến khích và tạo điều kiện phát triển kinh tế tư nhân.
Là một trong các nội dung chính.
Được Trung ương cho ý kiến.
Tại Hội nghị Trung ương 5 khóa 12.
Trên cơ sở đánh giá khách quan khoa học.
Về những kết quả, thành tích đã đạt được.
Đồng thời phân tích sâu sắc.
Những hạn chế yếu kém còn tồn tại và nguyên nhân.
Hội nghị Trung ương 5 khóa 12.
Đã tạo sự thống nhất cao trong toàn đảng toàn dân.
Về mục tiêu, quan điểm, tư tưởng chỉ đạo.
Và những nhiệm vụ và giải pháp lớn.
Cần được quán triệt và triển khai thực hiện.
Để kinh tế tư nhân ngày càng phát triển mạnh mẽ.
Đúng đắn và lành mạnh hơn.
Thực sự trở thành một động lực quan trọng.
Của nền kinh tế thị trường định hướng.
Xã hội chủ nghĩa ở nước ta.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài.
Kinh tế tư nhân là động lực quan trọng.
Của nền kinh tế của tác giả Minh Nguyễn.
Bài đăng trên báo điện tử Đảng Cộng sản Việt Nam.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Trong các chương trình sau.